Vụ hỏa hoạn nghiêm trọng tại kho chứa nhiên liệu lớn nhất Cuba tiếp tục diễn biến phức tạp.
Ngọn lửa đã lan tới phá hủy bồn chứa thứ ba.
Nhà máy nhiệt điện lớn nhất của Cuba đã phải ngừng hoạt động.
Cho đến nay ít nhất một người đã thiệt mạng, 125 người bị thương và 16 lính cứu hỏa mất tích.
Kể từ khi sét đánh vào một bể chứa dầu tối thứ Sáu tuần trước.
Bể thứ hai bắt lửa vào hôm thứ Bảy, gây ra một số vụ nổ.
Lực lượng cứu hỏa phun nước vào các bể còn lại để làm mát nhằm ngăn chặn lửa lan tiếp.
Nhưng đến ngày hôm qua thì bể chứa thứ ba cũng đã phát cháy.
Hiện các đội chữa cháy đặc biệt chuyên chữa cháy dầu của Mexico và Venezuela đã được cử đến để hỗ trợ.
Các chuyên gia xây dựng quân sự cũng dựng lên các hàng rào để cố gắng chặn dầu chảy lan ra.
Khói lửa giờ đã có thể nhìn thấy từ thủ đô La Habana cách đó hơn 100 km.
Nhà máy nhiệt điện lớn nhất của Cuba cũng vừa phải ngừng hoạt động vào chiều qua theo giờ địa phương.
Do hậu quả của vụ cháy kho dầu.
Ước tính hệ thống điện Cuba thiệt hại khoảng 1.192 MW sau sự cố này.